Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ chiều tối và đêm nay, các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ sẽ đón một đợt không khí lạnh có cường độ mạnh.
Gây mưa rào và rông, cục bộ có nơi có mưa to, người dân cần đề phòng có tố lốc trong cơn rông.
Sang đến ngày 1 tháng 12 thì mưa giảm nhanh, trời khô ráo trở lại.
Tuy nhiên là do nằm sâu trong khối không khí lạnh nên nhiệt độ tiếp tục hạ thấp.
Cao nhất ngày ở dưới mức là 19 độ, trời rét đậm, có nơi rét hại ở các tỉnh Trung Du và vùng núi.
Tương tự, tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, từ đêm nay sang đến ngày mai.
Gió mùa đông bắc tràn về sẽ gây ra mưa rào và rông, cục bộ thì có mưa to.
Kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan như là tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Sang những ngày đầu tháng 12 thì trời khô ráo, thậm chí là có nắng vào trưa chiều.
Tuy nhiên là do ảnh hưởng của khối không khí lạnh mạnh nên nhiệt độ hạ thấp.
Cao nhất ngày ở dưới ngưỡng là 19 độ, trời rét đậm rét hại.
Đặc biệt ở các tỉnh vùng núi cao sẽ khá là rét buốt.
Nên quý vị cần chú ý để đề phòng mặc đủ ấm, đảm bảo sức khỏe.
Cũng như là bảo vệ cây trồng vật nuôi khỏi thiệt hại.
Đối với các tỉnh miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Từ ngày mai thì mưa gia tăng ở các tỉnh phía Bắc.
Sau thì vùng mưa dịch chuyển dần xuống các tỉnh ở phía nam khu vực.
Mưa kéo dài nhiều ngày nên người dân cần đề phòng với sạt lở đất, lũ trên các sông suối.
Về nhiệt độ thì giảm dần từng ngày và đến ngày mùng 1 tháng 12 thì cao nhất ngày ở dưới mức là 20 độ.
Có nơi còn rét đậm rét hại.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh và nhiễu động gió đông nên mưa cũng gia tăng tại đây.
Có nơi có mưa rất to và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng có lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực này phổ biến ở ngưỡng là từ 28 đến 31 độ.
Sang ngày mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 12 nhiệt độ giảm thêm.
Khoảng từ 2 đến 3 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên trong 2 ngày tới, phổ biến là ít mưa.
Có nắng vào trưa chiều với nhiệt độ cao nhất là từ 28 đến 31 độ.
Sau đó từ ngày hai tháng mười hai mưa sẽ gia tăng, đề phòng có tố lốc trong cơn rông.
Nhiệt độ theo đó mà cũng giảm nhẹ trở lại.
Khu vực Nam Bộ trong ngày 30 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12.
Chủ yếu là sẽ vẫn phổ biến là ít mưa, ngày trời nắng.
Về chiều tối thì có xuất hiện mưa rông cục bộ.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 31 đến 34 độ.
Dự báo là rãnh áp thấp ở phía Nam có trục ở khoảng từ 4 đến 7 độ.
Từ khoảng chiều ngày 1 tháng 12 trở đi thì sẽ có xu hướng hoạt động mạnh trở lại.
Và nâng trục dần lên phía bắc nên có khả năng gây mưa rông gia tăng dần.
từ ngày hai tháng mười hai trở đi

Đề phòng có lốc sét cũng như gió giật mạnh trong cơn dông.